Nghị định số 155 năm 2016 của Chính phủ quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đã mang lại hiệu quả rõ rệt, qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Trong bảo vệ môi trường, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Vào hồi 17 h 20 phút ngày 1 tháng 12 năm 2020, tại khu đất trống một dự án treo cạnh đường tỉnh 266.
Hiện là bãi rác tạm của xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình, xuất hiện người dân ở xã khác đến để vứt rác.
Người dân trong xã đã kịp thời báo lãnh đạo xã Điềm Thụy xuống bắt quả tang và mời về trụ sở để làm việc.
Theo điều 20 của nghị định này thì hành vi của người dân trên sẽ bị xử phạt đến 3 triệu đồng.
Nghị định 155 là về lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực môi trường.
Đây là một trong những nghị định mở để cho các cấp chính quyền cơ sở, đặc biệt là cấp xã.
Mở rộng cái điều kiện, cái phạm vi để xử lý.
Được chính quyền tổ dân phố, các đoàn thể tuyên truyền về Nghị định 155.
Rác thải sinh hoạt đã được gia đình bà Dung làm sạch và phân loại tại nhà.
Ngoài ra, bà cũng thường xuyên nhắc nhở hướng dẫn con cháu trong gia đình chấp hành các quy định không xả rác thải bừa bãi để bảo vệ môi trường.
Gia đình nhà tôi thì tôi cũng về, tôi cũng nhắc nhở các cháu và trong gia đình là sẽ phân loại rác theo đúng.
Từ các cháu nhỏ, từ hai cái cháu nhỏ nhà tôi là cũng có ý thức.
Bảo các cháu vứt rác vào là các cháu cũng vứt đúng theo màu.
Phường mà khi bị phát hiện, mà tổ dân phố phát hiện là xử lý.
Thì chúng tôi xử lý theo quy định, mức phạt của địa phương là lên đến 3 triệu đồng.
Đối với cá nhân, báo cáo đồng chí đây cũng là cái biện pháp vừa là để cũng răn đe.
Vừa để tuyên truyền cho nhân dân tránh cái việc gây ô nhiễm môi trường trên địa bàn.
Theo điều 20 của nghị định này, các hành vi xả rác thải sinh hoạt không đúng nơi quy định.
Tại khu trung cư thương mại, dịch vụ hoặc nơi công cộng.
Trên vỉa hè đường phố hoặc vào hệ thống thoát nước thải đô thị.
Hoặc hệ thống thoát nước mặt trong khu vực đô thị.
Sẽ bị phạt hành chính với số tiền từ 3 đến 7 triệu đồng.
Có thể thấy, Nghị định 155 ra đời và đi vào thực tiễn cuộc sống.
Đã tạo ra một hành lang pháp lý chặt chẽ.
Qua đó nhằm nâng cao ý thức người dân trong bảo vệ môi trường.